Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 1 đang chứng tỏ sự lập lại trật tự lòng lề đường, bảo đảm mỹ quan đô thị khi liên tục ra quân xử lý nghiêm các biện pháp lấn chiếm vỉa hè cũng như có thêm các phương thức để bảo vệ lối đi của người đi bộ.
Cơ bản việc lập lại trật tự lòng lề đường được người dân hoan nghênh, thế nhưng một số biện pháp vẫn để lại nhiều tranh cãi.
Tại trục đường Nguyễn Huệ ngay trước cửa Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt ô tô cả tư lẫn công đậu tràn lan trên lòng lề đường tại các tuyến đường trung tâm đã bị xử lý nghiêm.
Với những xe không có chủ xe xuất hiện, tổ công tác đã niêm phong và đưa về trụ sở tiếp tục xử lý sau.
Tuy nhiên, tại các đường như Pasteur, Lý Tự Trọng, Nguyễn Bỉnh Khiêm thuộc địa bàn phường Bến Nghé, quận 1 cho lắp đặt một số rào chắn được uốn cong hai đầu trên vỉa hè với ý định ngăn không cho xe máy lưu thông trên vỉa hè.
Nhưng giải pháp này dường như vẫn còn nhiều điều đáng để bàn.
Bởi các thanh chắn làm bằng kim loại này vẫn chẳng thể ngăn được những người lưu thông thiếu ý thức, bởi cứ vắng bóng lực lượng chức năng thì chuyện chạy xe trên lề đường lại diễn ra.
Cùng với đó, rào chắn này cũng gây ảnh hưởng đến người đi bộ, nhất là những người khuyết tật khi lưu thông trên vỉa hè.